Thưa quý vị, có khoảng 87% ca mắc Covid-19 được điều trị tại nhà, thải ra lượng lớn chất thải lây nhiễm.
Nhưng việc thu gom xử lý còn nhiều hạn chế, nhiều gia đình chưa phân biệt phân loại chất thải lây nhiễm và chất thải sinh hoạt.
Đó là vấn đề được đề cập tại cuộc họp bằng giải pháp thu gom, vận chuyển và xử lý chất thải y tế.
Nhất là chất thải lây nhiễm phát sinh từ hoạt động phòng chống dịch COVID-19 do Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam chủ trì.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, hiện có 38 tỉnh, thành phố thực hiện tốt việc thu gom, vận chuyển, xử lý chất thải y tế lây nhiễm tại các bệnh viện.
Tuy nhiên, lượng chất thải phát sinh rất ít tại trạm y tế xã, cơ sở y tế quy mô nhỏ, phân tán nên khó khăn, chi phí cao trong việc thu gom vận chuyển.
Đáng chú ý vẫn còn 25 tỉnh thành phố chưa ban hành kế hoạch hoặc chưa bố trí kinh phí thu gom vận chuyển, xử trí chất thải y tế, chất thải lây nhiễm.
Gây khó khăn, lúng túng cho các cơ sở y tế trong việc tìm đơn vị để chuyển giao chất thải, đưa đi xử lý.
Ông Nguyễn Thượng Hiền, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Môi trường cho hay.
Việc thu gom vận chuyển chất thải y tế, chất thải lây nhiễm của những hộ gia đình có người nhiễm COVID-19 không được giám sát đầy đủ do thiếu nhân lực, phương tiện thu gom.
Phó Giám đốc Sở Tài nguyên Môi trường Tp Hcm Nguyễn Thị Thanh Mỹ cho biết, khi dịch bệnh Covid-19 bùng phát tại Tp Hcm.
Lượng chất thải y tế cần xử lý tăng từ mức 40 tấn một ngày lên đến đỉnh điểm là gần 150 tấn một ngày, khiến cho các cơ sở xử lý chất thải y tế gặp áp lực rất lớn.
Phó Giám đốc Sở Y tế tp Hcm Nguyễn Hoài Nam cho hay, y tế cơ sở đã hướng dẫn kỹ cho người dân phân loại.
Tuy nhiên, các đơn vị thu gom dân lập lại trộn chung với rác sinh hoạt.
Thời gian tới, Bộ Y tế, Bộ Tài nguyên Môi trường cần rà soát, đánh giá lại các văn bản, hướng dẫn liên quan đến lĩnh vực xử lý chất thải y tế.
Chất thải lây nhiễm, tổ chức quán triệt, tuyên truyền, nâng cao nhận thức của người dân, nhất là tạo điều kiện thuận lợi để thực hiện.
Phó Thủ tướng nói, chúng ta cần phải sẵn sàng tình huống có dịch bệnh mới trong tương lai hoặc khả năng xuất hiện các đợt dịch mới.
Các biện pháp y tế, trong đó có xử lý chất thải y tế, chất thải lây nhiễm phải làm tốt hơn trước.